Hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Ngày 11 tháng 6, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dâng hoa thắp hương tại khu di tích ngã ba Đồng Lộc.
Và khu tưởng niệm Lý Tự Trọng tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm tại nhà bia tưởng niệm các liệt sĩ thanh niên xung phong toàn quốc.
Khu mộ 10 nữ anh hùng thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc và khu tưởng niệm đồng chí Lý Tự Trọng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cùng các thành viên trong đoàn bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn.
Trước sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ trên cung đường huyền thoại Đồng Lộc.
Sự đóng góp to lớn của đồng chí Lý Tự Trọng, người thanh niên cộng sản đầu tiên trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ và đồng chí Lý Tự Trọng, đoàn nguyện hứa tiếp tục đoàn kết một lòng.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó, xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh.